Xác định xây dựng nhãn hiệu, thương hiệu sản phẩm vừa là giải pháp, đồng thời cũng là yêu cầu cần thiết để tăng sức cạnh tranh, nâng cao giá trị sản phẩm.
Thời gian qua, tỉnh Hà Nam đã có chính sách hỗ trợ các tổ chức và cá nhân in tem truy xuất nguồn gốc, xây dựng, quản lý và phát triển nhãn hiệu chứng nhận Hà Nam cho các sản phẩm nổi tiếng của tỉnh. Điều này đã đem lại kết quả tích cực.
Nghề sản xuất bánh đa nem làng Trều, xã Nguyên Lý, huyện Lý Nhân đã có từ lâu đời và nổi tiếng khắp trong và ngoài nước. Hàng năm làng nghề đã góp phần giải quyết việc làm tại chỗ, mang lại thu nhập ổn định cho người dân địa phương.
Sau khi được Sở Khoa học và Công nghệ VNPT Hà Nam hỗ trợ các quy trình, sản phẩm nổi tiếng bánh đa nem làng Trều đã được dán tem truy xuất nguồn gốc và nhãn hiệu tập thể.
Cái tem truy xuất nguồn gốc sản phẩm bánh tráng nem này thực sự là rất cần thiết.
Từ khi xây dựng thương hiệu và nhãn hiệu tập thể bánh đa nem làng Chèo thì sản phẩm bánh đa nem làng Chèo tiêu thụ rất là lớn.
Hiện nay toàn tỉnh đã triển khai được 29 cơ sở với hàng trăm sản phẩm, với các sản phẩm chủ lực là các mặt hàng nông nghiệp sạch và các mặt hàng truyền thống trên địa bàn được dán tem truy xuất nguồn gốc, góp phần nâng cao nhận thức của các cơ sở sản xuất, người kinh doanh và người tiêu dùng.
Sở Khoa học và Công nghệ đã phối hợp chặt chẽ với các sở ngành, các huyện thành phố, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Sở Công Thương và một số đơn vị xây dựng cái nội dung tem truy xuất nguồn gốc để hỗ trợ cho các cái cơ sở, các cái cá nhân sản xuất, kinh doanh các cái mặt hàng đạt tiêu chuẩn trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Việc thực hiện chuẩn hóa thông tin trong tem truy xuất nguồn gốc hàng hóa, bảo đảm độ tin cậy của thông tin về sản phẩm.
Bảo đảm sự cạnh tranh lành mạnh giữa các cơ sở cung cấp nông sản sạch và hàng hóa đạt chất lượng cao trên toàn tỉnh.